Chào buổi sáng quý vị khán giả.
Hôm nay kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày hội lớn của đoàn viên thanh niên Việt Nam.
Thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi lời chúc tốt đẹp nhất.
Đến các đồng chí đoàn viên thanh niên trên cả nước.
Thanh niên Việt Nam sẽ tiếp tục chủ động, sáng tạo, phát huy tài năng.
Đóng góp vào sự phát triển vững mạnh của đất nước.
Xứng đáng là cánh tay phải đắc lực của Đảng.
Vâng, xin được chuyển sang một số thông tin thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, ngày hôm qua thì không khí lạnh đã tràn về Bắc Bộ.
Và trong ngày hôm nay, nhiệt độ tiếp tục giảm xuống khoảng 2 độ C so với ngày hôm qua.
Và có thể kèm theo mưa nhỏ.
Vì vậy mà chúng ta sẽ cảm nhận được rõ rệt về không khí lạnh.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ, gây mưa ở khu vực này.
Mưa tập trung về chiều và tối.
Mưa rông xảy ra trên nền nhiệt cao.
Có thể gây ra các hiện tượng như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị ở khu vực này cần lưu ý.
Trái ngược với đó thì ở khu vực.
Nam Bộ trời nắng nóng, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 35 đến 36 độ C.
Bài nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị.
Đến phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật.
Vâng thưa quý vị, như đã chia sẻ phần đầu.
Ngày hôm nay kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày hội lớn của đoàn viên thanh niên Việt Nam.
Cũng chính là.
ngày kỷ niệm sáu mươi bảy năm ngày truyền thống đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh bộ công an một nghìn chín trăm năm mươi sáu hai nghìn hai mươi ba
1956-2023. Trong những năm qua, cùng với thanh niên cả nước.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân đã không ngừng nỗ lực phấn đấu trong học tập và rèn luyện.
Tình nguyện vì cộng đồng đến nơi gian khổ.
Đảm nhận những lĩnh vực mới, việc khó.
Đi đầu trong ứng dụng khoa học công nghệ.
Và có những đóng góp tích cực đối với sự phát triển của đất nước.
Trên cơ sở định hướng của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân đã tập trung quán triệt các nghị quyết của Đảng.
Của đoàn về mục tiêu, nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Đặc biệt là mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12.
Và nghị quyết đại hội đoàn các cấp trong Công an Nhân dân.
Nhanh chóng đưa nghị quyết vào thực tiễn công tác, chiến đấu, học tập, rèn luyện của thanh niên.
Các phong trào hành động cách mạng mà xuyên suốt là phong trào thanh niên công an nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy đã phát huy cao độ tinh thần xung kích, sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ.
Trong triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp, quản lý căn cước công dân, định danh điện tử.
Xây dựng các ứng dụng phục vụ triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Nhiều công trình phần việc sáng tạo của thanh niên đã phát huy hiệu quả trên thực tế.
Góp phần chuyển đổi số, phục vụ công tác công an, xây dựng chính phủ số, xã hội số, công dân số.
Tuổi trẻ công an xác định mục tiêu tiên phong trong chuyển đổi số.
Cũng chính là nội dung sẽ được chúng tôi dành nhiều thời lượng để phản ánh trong phần sau của chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Mua bán sử dụng trái phép chân ma túy, ngoài ra còn tàng trữ súng đạn.
Đối tượng Trần Hữu Duy trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã bị bắt giữ.
Trần Hữu Duy bị phát hiện và bắt quả tang tại một con đường ở ấp An Lâm, xã Long An, huyện Long Thành.
Khi đang tàng trữ trong người hai gói ni lông bên trong có chứa ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Duy tại tổ 4 ấp An Long, xã Lộc An, lực lượng công an phát hiện thêm 18 gói ni lông.
Bên trong có chứa ma túy dạng đá, một khẩu súng, 4 viên đạn, một cân tiểu ly.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều đồ vật để phục vụ cho việc mua bán trái phép chất ma túy.
Toàn bộ số ma túy trên có tổng khối lượng là 267 gram.
Bước đầu Duy khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ lai lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó mang về để phân chia bán nhỏ lại cho các con nghiện trên địa bàn huyện Long Thành, Nhơn Trạch, Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Khẩu súng và số đạn mà Duy mua trên mạng xã hội sử dụng nhằm mục đích thị uy trong quá trình mua bán ma túy.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết vừa bắt giữ 4 đối tượng Trương Thành Đạt, Phan Hoàng Gia Kiệt, Bùi Phan Trường Giang và Trương Mai Hoàng Thanh.
Đều trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp xe máy tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Theo đó, do thiếu tiền tiêu xài.
Đạt rủ Kiệt đi mua biển số xe cũ.
Tại điểm thu mua phế liệu ở huyện Bảo Lâm.
Rồi rủ thêm Giang và Thành lên Đà Lạt để trộm xe máy.
Vừa đến Đà Lạt vào tối ngày 24 tháng 3.
Cả nhóm rủ nhau ra quảng trường Lâm Viên để tìm những xe mô tô không có người trông giữ.
Tại đây, Đạt, Kiệt, Giang đứng canh cho Thành dùng vam phá khóa.
Đáng chú ý, Thành còn mang theo hung khí để chống trả nếu bị phát hiện.
Sau khi trộm được hai chiếc xe.
Cả nhóm tháo biển số rồi đem cất giấu tại một ngôi chùa trên đèo Mimosa.
Phường 10 thành phố Đà Lạt.
Ngày hôm sau quay lại lấy xe mang đi tiêu thụ.
Thì cả nhóm bị cơ quan công an tóm gọn.
Thưa quý vị, tỉnh Khánh Hòa là địa phương phát triển mạnh về nghề nuôi thủy sản lồng bè.
Đặc biệt là các loại thủy sản có giá trị cao như là tôm hùm, cá mú, cá chim.
Cũng bởi có giá trị cao nên việc xảy ra các vụ trộm cắp những loài thủy sản này.
Cũng diễn ra ở thời điểm này khá là phức tạp.
Đòi hỏi người nuôi cũng như những ngành chức năng cần có các biện pháp hữu hiệu.
Nhằm phòng ngừa và bảo vệ tài sản.
Phóng sự sau được thực hiện tại vùng biển thành phố Cam Ranh.
Một trong những địa phương có số lồng bè nuôi thủy sản lớn nhất ở Khánh Hòa.
Sáng ngày 20 tháng 3, khi chuẩn bị cho tôm hùm ăn.
Ông Nguyễn Xuân Quang ở phường Cam Linh phát hiện đối tượng Phạm Quốc Anh trú tại phường Ba Ngòi.
Đang trộm tôm hùm trong bè nuôi của nhà mình.
Đối tượng Anh cũng là người nuôi tôm ở ngay bên cạnh.
Khi bị ông Quang phát hiện bắt quả tang.
Phạm Quốc Anh đã lấy trộm được 79 con tôm hùm trị giá khoảng 12 triệu đồng.

Cái mặt lòng á. Em có nghe phong phanh ngày hôm qua là bè kế bên này là có mất tôm, thì có thể là cái bè đó nó không có người trông coi hoặc là như tôi nói, chỉ còn riêng bè em thì ở đây 24/24 lúc nào có người hết nè. Thì nghe vụ trộm thì tụi em cũng thấy lo.
Cuối tháng 1 vừa qua, một hộ nuôi cá chim ở phường Cam Phúc Nam, thành phố Cam Ranh.
Do trông coi không cẩn thận nên cũng bị lấy trộm 87 con cá giống trị giá hơn 120 triệu đồng.
Theo công an thành phố Cam Ranh, do có giá trị kinh tế cao.
Nên việc xảy ra mất trộm các loại thủy sản nuôi lồng bè trên biển.
Có những thời điểm diễn biến khá phức tạp.
Trong khi đó, có nhiều chủ lồng bè do diện tích nuôi lớn, số lồng bè nhiều, nhân lực ít.
Nên việc trông coi bảo quản có sự chủ quan lơ là nhất định.
Công an phường cũng để là cho cảnh sát khu vực xuống địa bàn.
Tuyên truyền là những cái phương thức, cái thủ đoạn của cái đối tượng trộm.
Cho người dân biết thường xuyên phối hợp với ba lực lượng biên phòng.
Như phường đội cũng tuần tra trên vùng biển để.
Giữ vững an ninh trật tự cho người dân nuôi trồng thủy sản. Lực lượng công an thành phố Cam Ranh.
Cũng có một số cái khuyến nghị đối với các bà con, các hộ dân nuôi trồng thủy hải sản trên.
Trên vịnh Cam Ranh chúng ta cần phải có sự liên kết phối hợp với nhau.
Trong việc quản lý giữ gìn cái tài sản của chung trên biển.
Đồng thời là nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Khi có đối tượng mà nghi vấn thì cũng kịp thời cung cấp cho cơ quan công an.
Để tiến hành kiểm tra, xác minh.
Toàn thành phố Cam Ranh hiện có hơn 114.000 lồng bè nuôi thủy sản các loại.
Trong đó chủ yếu là nuôi tôm hùm, cá mú, cá chim.
Những loại thủy sản có giá trị kinh tế cao.
Thời gian gần đây, tại một số xã phường ở thành phố Cam Ranh.
Lực lượng công an cơ sở ngoài việc phối hợp với bộ đội biên phòng.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Đã chủ động tham mưu xây dựng các tổ tự quản lồng bè trên biển.
Các tổ này có từ 10 đến 20 hộ nuôi liên kết hỗ trợ nhau bảo vệ tài sản.
Mô hình bước đầu đã có nhiều hiệu quả tích cực.
Công an thành phố Cam Ranh đang xem xét đánh giá.
Nhằm có biện pháp nhân rộng ra các xã phường ven biển.
Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã xác định được nguyên nhân.
Ban đầu của vụ xe ô tô Camry phát nổ, bốc cháy khiến một người tử vong.
Là do mâu thuẫn tình cảm.
Tài xế đã tự điều khiển xe ô tô mang theo xăng đến gần nhà người tình tự thiêu trong xe.
Vụ việc được camera an ninh ghi lại toàn bộ.
Nạn nhân được xác định là anh Đặng Ngọc Phương, 50 tuổi, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào dạng sáng ngày 24 tháng 3, nghe tiếng nổ lớn.
Một số người dân sống bên đường Nguyễn Thị Định, khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã phát hiện chiếc xe ô tô hiệu Camry biển số 51H 53521 đang bốc cháy dữ dội.
Bên trong xe, tài xế vẫn nằm bất động trên ghế lái.
Người dân đã cố gắng dập lửa đồng thời cậy cửa giải cứu tài xế nhưng bất thành.
Vụ cháy được dập tắt sau gần 10 phút.
Ngọn lửa đã thiêu dụi gần như hoàn toàn phần nội thất trong xe.
Tài xế tử vong tại chỗ trên ghế lái.
Liên quan đến vụ clip bé trai bị hành hạ ép sử dụng chất.
Nghi là ma túy xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 25 tháng 3, Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Điều tra xác minh để làm rõ vụ việc.
Hình ảnh từ video một người đàn ông xăm trổ không mặc áo.
Đã nhiều lần chửi bới văng tục đối với em bé này.
Thậm chí có đoạn clip ghi lại cảnh em bé bị ép hút chất.
Nghi là ma túy.
Trong clip còn có tiếng của một người phụ nữ.
Nhưng khi chứng kiến sự việc, người này cũng không có hành động can ngăn.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương xác minh thời điểm, địa điểm.
Quay các clip trên để làm rõ vụ việc.
Mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra còn tàng trữ súng đạn.
Đối tượng Trần Hữu Duy, chú tỉnh Đồng Nai đã bị bắt giữ.
Duy bị phát hiện và bắt quả tang khi đang tàng trữ trong người hai gói ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Duy, lực lượng công an đã phát hiện thêm 18 gói ni lông.
Bên trong chứa ma túy dạng đá, một khẩu súng, 4 viên đạn, một cân tiểu ly.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá.
Và nhiều đồ vật để phục vụ cho việc mua bán trái phép ma túy.
Duy khai nhận mua số ma túy trên của một số đối tượng không rõ lai lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh mang về bán lại cho các con nghiện.
Khẩu súng và số đạn do Duy mua trên mạng xã hội.
Sử dụng nhằm mục đích thị uy trong quá trình mua bán ma túy.
Được người quen tin tưởng nhờ mang xe đi đăng kiểm nhưng lại lừa bán.
Để chiếm đoạt gần 600 triệu đồng, đối tượng Đặng Thanh Dũng.
Chú quận Liên Triểu đang bị truy xét về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó thông qua người quen giới thiệu, bị hại đã gặp Dũng.
Và thỏa thuận giao dịch mua bán 6 xe ô tô đã qua sử dụng.
Tại địa điểm giao dịch, Dũng mang hai ô tô loại 16 chỗ.
Cùng giấy tờ đăng ký, đăng kiểm để làm tin đến giao cho bị hại.
Sau khi bàn bạc trong ngày 24 tháng 3, bị hại tiếp tục chuyển tiền nhiều lần.
Đến tài khoản ngân hàng do Dũng cung cấp với số tiền 560 triệu đồng.
Nhận được tiền, Dũng đã rời đi và hứa hẹn sẽ lấy thêm 4 chiếc ô tô còn lại đến giao.
Nhưng thực chất là đi trốn.
Qua tìm hiểu, bị hại biết mình bị lừa, hai xe ô tô đã nhận là tài sản của một công ty.
Mà nhân viên đã nhờ Dũng đem đi đăng kiểm.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận chiếm đoạt số tiền trên.